Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin vào lúc 3 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay tại số 43 Cửa Bắc, Hà Nội.
Đã xảy ra vụ sập nhà và vùi lấp 5 người, 7 người khác may mắn thoát được ra ngoài.
Bước đầu xác định một người đã tử vong.
Hiện nay công tác cứu hộ cứu nạn vẫn đang được tiến hành khẩn trương để đưa nạn nhân cuối cùng ra khỏi đống đổ nát.
Tiếp tục là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ sập nhà, các đơn vị cứu hộ đã ngay lập tức tiếp cận để tìm phương án ứng cứu các nạn nhân đang gặp nạn.
Tuy nhiên, do khu vực nhà bị sập nằm trong con phố trung tâm nên việc đưa các phương tiện cứu hộ hiện đại vào hiện trường tương đối khó khăn.
Thưa quý vị các bạn, đây là lần thứ hai một ngôi nhà lớn tại trung tâm thành phố Hà Nội bị đổ sập.
Gây thiệt hại rất lớn về.
Tài sản cũng như là tính mạng của người dân.
Hiện nay thì công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành rất khẩn trương.
Tuy nhiên thì sự thận trọng vẫn đang được thực hiện bởi chỉ cần sơ suất nhỏ là có thể gây ra nguy hiểm cho tính mạng của nạn nhân đang kẹt dưới đống đổ nát.
Hy vọng rằng với những sự cố gắng tối đa của các đơn vị cứu hộ cứu nạn thì những nạn nhân cuối cùng sẽ sớm được đưa ra khỏi đống đổ nát.
Theo thông tin từ phía công an phường Trúc Bạch, ngôi nhà số 43 là cơ sở kinh doanh nem.
Nên buổi đêm có khá nhiều nhân viên của quán ngủ lại.
Do ngôi nhà này được xây dựng từ lâu, móng hầu như không có.
Cộng thêm nhà bên cạnh đang xây dựng có thể làm ảnh hưởng đến công trình.
Khi mà em thoát ra thì mọi người đang ở cái khu vực nào?
Mọi người một số bị kẹt và một số cũng thoát ra được.
mọi người đều đang ngủ hay là
mọi người đều đang ngủ ạ
Tháng 2 ạ.

Nó đổ từ từ xong.
No.
ui một pha đầy ạ
Đổ.
Nhanh lắm anh ạ. Em có hô hoán mọi người không?
Em không kịp hô, lúc đấy nó sập rồi, em chỉ kịp hô cứu thôi.
Như các bạn có thể quan sát tại hiện trường thì đây là một khối nhà 4 tầng.
Nên việc di chuyển những cái lượng gạch đá bê tông ra khỏi hiện trường là tương đối khó khăn.
Và đứng cạnh chúng tôi lúc này là Thiếu tướng Hoàng Quốc Định, Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thành phố Hà Nội.
Vâng.
Xin chào đồng chí ạ. Xin đồng chí cho biết là hiện nay cái công tác cứu nạn cứu hộ thì có cái thông tin gì mới để có thể cập nhật với khán giả của An Ninh TV không?
Đến thời điểm này thì cách thời gian xảy ra đã từ là 6 tiếng.
Các lực lượng đã làm cho đến nay thì về cơ bản đã xác định được mức độ thiệt hại.
Rồi là cái tính chất nguy hiểm, rồi là cái thuận lợi khó khăn để mà giải quyết.
Và đến nay thì trong cái số những người mắc kẹt cũng như những người bị không tự thoát nạn thoát hiểm được.
Thì các cái lực lượng đã phối hợp, lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy cứu nạn cứu hộ của thành phố Hà Nội.
Cũng như là cái lực lượng của quân đội, y tế thì đã phối hợp để cứu nạn cứu hộ.
Và đến nay thì cũng cái số người mắc kẹt còn lại xác định.
Chỉ còn một người và các anh em đang tập trung làm và huy động cái lực lượng cũng như là công cụ phương tiện phù hợp. Đấy, phù hợp.
Và đảm bảo cái việc cứu nạn cứu hộ được an toàn và hạn chế mức thấp nhất những cái hậu quả có thể xảy ra tiếp theo.
Dạ vâng, xin cảm ơn Thiếu tướng Hoàng Quốc Định.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vừa rồi là những thông tin mới nhất mà được phóng viên Hoàng Việt chuyển về từ hiện trường.
Hiện nay các nạn nhân.
Trong vụ sập nhà đang được điều trị tại bệnh viện Sanh Pôn, trong đó có một người bị thương nặng.
Còn ba nhân viên thoát nạn đang có mặt tại công an phường để phối hợp làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất về vụ việc này trong các bản tin thời sự tiếp theo.